Thành phố đã gửi văn bản cho các sở ngành để góp ý. Thưa quý vị, ngày 9 tháng 9 năm 2019, mạng xã hội Facebook lan truyền một clip tình huống giao thông nguy hiểm trên tuyến cao tốc Hà Nội - Lào Cai.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã gửi công văn đề nghị phòng tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Cục Cảnh sát Giao thông C08 Bộ Công an kiểm tra xác minh và xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tình huống vi phạm diễn ra khi xe container kéo theo rơ móc biển kiểm soát 88R.
Tình đi ngược chiều, phá hỏng hàng loạt cột cao su phân chia và báo hiệu làn đường.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá hành vi của lái xe container đã vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Phá hoại trang thiết bị an toàn giao thông trên tuyến cao tốc, tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Đe dọa tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông và cộng đồng, cần xử lý nghiêm minh theo quy định.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị phòng tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Cục Cảnh sát Giao thông C08 kiểm tra xác minh nội dung phản ánh trên, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật mà lái xe vi phạm.
Thống kê của các cơ quan chức năng, tính từ đầu năm đến hết 8 tháng năm 2019, doanh thu bán lẻ hàng hóa tại thị trường Đà Nẵng.
Ước tính đạt hơn 37.000 tỷ đồng, chiếm 57% tổng mức bán lẻ và doanh thu dịch vụ tiêu dùng, tăng hơn 13% cùng kỳ năm trước.
Chỉ tính riêng tháng 8 vừa qua, doanh thu bán lẻ hàng hóa ước đạt 5.000 tỷ đồng, tăng 2,56% so với tháng trước.
Và tăng hơn 14% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó các nhóm ngành hàng tăng gồm nhóm phương tiện đi lại, dụng cụ trang thiết bị gia đình.
Lương thực thực phẩm và các nhóm hàng may mặc, nhiên liệu.
Lũ về chậm gần một tháng, nhiều hộ đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp tranh thủ trồng hoa màu ở khu vực đất bãi bồi.
Tuy nhiên những ngày qua, nước lũ đột ngột lên nhanh.
Khiến cho bà con nơi đây không kịp trở tay. Nhiều vườn gần thu hoạch này đã bị nước lũ nhấn chìm, bà con ngao ngán nhìn hoa màu bị thiệt hại.
Trên 2 tấn đu đủ thu hoạch ép này là những gì còn lại sau 5 tháng canh tác của gia đình chị Lê Thị Huệ Thư ở thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự.
Do chưa đến ngày thu hoạch nên với 6.000 m hai đất bãi bồi, năng suất chỉ có bấy nhiêu.
Thêm vào đó, do thu hoạch đu đủ còn non nên giá bán cũng sụt giảm từ 3.000 đồng xuống còn 500 đồng một kg. Tại vì ảnh hưởng là thứ nhất là đu đủ nó bị chết cây, nó chặt bỏ hết trơn, bán thì bán không có được. Tại vì giờ.
còn năm trăm linh đồng một kg
Bên cạnh những diện tích thu hoạch vớt vát được như gia đình chị Thư, thì một số hộ gia đình còn bị mất trắng.
Một chục công đủ mà bây giờ đang ngập nước, cháy cục cục rồi bẻ không được.
Mình xử lý sao chú?
Chắc ngập chắc bỏ quá chứ, vì nó không có lái mua nè.
Nhiều, dài dài luôn á, ai cũng bị.
Những tưởng đã không có lũ nên nhiều hộ dân ở đây còn ươm cây giống chuẩn bị sản xuất vụ mới.
Nhưng tình hình nước lũ đã ngập hàng chục hecta rẫy nên số cây giống này dù đã quá ngày tuổi vẫn phải nằm trong nhà ươm.
Bà con đang ứng phó bằng cách cho vào khay để kê dàn.
Ương nay là một tháng, dự định đất không bị ngập thì mình trồng xuống nè.
Giờ thì nước ngập rồi, giờ cũng không biết làm sao đây.
Nước ngập tới rồi thì giờ cũng mình lên sọt này đặng nước không ngập thì mình đem trồng.
Còn nước ngập thì chắc cũng nó để bị già.
Thiệt hại chứ cũng có hao hụt có 30 triệu rồi đó.
Ước tính thiệt hại do lũ gây ra đối với những diện tích đất bãi bồi là hàng trăm triệu đồng.
Trong khi đó, Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Hiện mực nước đo được tại trạm Tân Châu vào ngày 9 tháng 9 là 2,96 mét.
Dự báo trong những ngày tới, nước sẽ lên theo chiều, mỗi ngày từ 5 đến 7 cm.
Do vậy, ngành chức năng khuyến cáo bà con tranh thủ thu hoạch các diện tích.
Sản xuất bị nước lũ đe dọa.
Đối với các diện tích còn lại, bà con ngưng ngay việc xuống giống để giảm thiểu thiệt hại do lũ gây ra.
Để đảm bảo an toàn giao thông và an toàn cho các em học sinh trên các phương tiện chuyên đưa đón các em đến trường.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ quán triệt một số nội dung.
Và yêu cầu các chủ phương tiện cam kết thực hiện.
Theo đó, các chủ phương tiện, tài xế phải cam kết thực hiện đăng ký kinh doanh vận tải.
Bảo đảm theo quy định của pháp luật, bảo đảm số lượng, chất lượng và niên hạn sử dụng của phương tiện phù hợp với hình thức kinh doanh.
Chủ phương tiện kinh doanh có đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định của pháp luật.
Không giao phương tiện cho người khác khi chưa đủ điều kiện tham gia giao thông.
Lái xe không vi phạm các quy định về tốc độ, trở quá số người quy định.
Vi phạm về nồng độ cồn, chất ma túy khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Được biết, hiện trên địa bàn thành phố Đà Lạt có gần 20 đầu xe chuyên chở học sinh.
Hầu hết các phương tiện này đều đã được đăng kiểm định kỳ.
Trận mưa lớn trong tháng 8 vừa qua đã khiến cho núi rác thải từ bãi rác Cam Ly.
Phường 5 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đổ ập và chảy dài, vắt qua trên đồi.
Vùi lấp khu vực canh tác rau và hoa của bà con phía thung lũng.
Những khu vườn sản xuất nông nghiệp đã bị trôn vùi.
Dưới hàng nghìn tấn rác thải.
Nhưng điều này lại mở ra câu chuyện về vấn đề xử lý rác thải.
Bài toán sẽ giải thế nào khi mà thành phố du lịch này càng ngày càng có nhiều rác?
Đây là hiện trường vụ núi rác khổng lồ từ bãi rác Cam Ly trượt qua kè chắn.
Sau những cơn mưa kéo dài trong nửa đầu tháng 8 vừa qua.
Đã vùi lấp nhiều vườn rau, hoa của nhà dân đang vào mùa thu hoạch.
Phạm vi ảnh hưởng khoảng 1,5 hectare, khối lượng rác hơn 10.000 mét khối.
Đứng trên lớp rác, phủ trùm lên mảnh vườn hơn 1.800 m hai đang trồng hoa cẩm tú cầu.
nguồn thu nhập chính của gia đình, bà Lê Thị Hồi không khỏi bức xúc.
ngoài bà hồi còn bảy hộ dân đang canh tác phía trên núi rắc

Ngoài bà Hồi, còn 7 hộ dân đang canh tác phía chân núi Rác.
Đang khấp khởi vì mùa thu hoạch mới đang đến.
Bỗng chốc trắng tay sau một đêm mưa lớn. Không thể cải tạo nữa thì mong muốn là chính quyền tất cả các cấp.
Ban ngành mà tỉnh hoặc thành phố nói chung là giúp đỡ cho tất cả những hộ của chúng tôi là có.
Để tái canh lại những chỗ nào đó để sinh sống cuộc sống lâu dài sau này.
Theo chính quyền địa phương, khu vực sản xuất nông nghiệp bị rác thải vùi lấp.
Nằm trong quy hoạch đất lâm nghiệp, nhưng bà con đã sản xuất ổn định từ lâu.
Trước mắt, 5 hộ dân bị thiệt hại nặng đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt.
Giao đơn vị chủ quản bãi rác Cam Ly là công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt.
Tạm ứng kinh phí hỗ trợ mỗi hộ 10 triệu đồng và sẽ có phương án xử lý cụ thể.